Như nhiệt độ thường mát hơn so với các vùng khác, thổ nhưỡng cao ráo thoáng mát, diện tích cây ăn quả và rừng lớn tạo bóng mát cho gà.
Chính vì vậy, lượng gà vườn đồi được chăn nuôi ở Yên Thế đã tăng lên.
Cùng với kinh nghiệm, những đàn gà vườn đồi đã đem hiệu quả kinh tế cho bà con nông dân ở đây.
Hiện nay thì quy mô chăn nuôi gà đồi Yên Thế thì có thường xuyên có từ 4 triệu cho đến 4,5 triệu con trên một lứa.
Đây là một cái ngành chăn nuôi và.
Cũng là ngành sản xuất nông nghiệp chính của huyện Yên Thế chúng tôi.
Và được xác định từ năm 2006 đến nay.
Hiệu quả từ chăn nuôi gà đồi Yên Thế mang lại cái giá trị sản xuất cho ngành chăn nuôi của huyện chúng tôi mỗi một năm từ.
Từ 1.200 cho đến 1.300 tỷ đồng trên một năm tổng giá trị sản xuất.
Đây là một cái ngành mà có mang lại cái giá trị sản xuất rất lớn cho sản xuất nông nghiệp của huyện chúng tôi.
Và cũng là một ngành mang lại công ăn.
Việc làm, xóa đói giảm nghèo cho người dân nông thôn của huyện Yên Thế.
Chúng tôi thường xuyên tổ chức tập huấn rồi chuyển giao khoa học kỹ thuật cho bà con.
Và tập trung vào những cái vấn đề nữa.
Ví dụ như là khuyến cáo cho bà con là sử dụng các cái chế phẩm sinh học.
Hạn chế các cái dịch bệnh nó xảy ra.
Thế và để nâng cao chất lượng con gà.
Thế và qua một cái quá trình tổ chức thực hiện thì.
Cho đến thời điểm này thì đàn gia cầm ở trên địa bàn chúng tôi là phát triển rất tốt.
Và đặc biệt là cái chất lượng của con gà thì ngày nó càng được nâng lên rõ rệt.
Đây là mô hình chăn nuôi gà di lai của gia đình chị Hoàng Thị Thía.
Tại thôn Tân Kỳ, xã Đồng Tâm, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Gia đình chị đã nuôi giống gà này được gần chục năm nay.
Với lượng gà nuôi mỗi năm bình quân khoảng 3 con.
Đã tạo nguồn thu cho gia đình mỗi năm từ 1 tới 200 triệu đồng.
Ba tháng thì là mình nuôi cá mang thẳng.
Còn sang đến tháng thứ tư thì là mình chăn ngô.
Trần Cám, Trần Đỗ Tương.
Đấy là nuôi đến 4 tháng thì mới được xuất chuồng.
Bán thì là cứ hôm nay mà chủ định bán là gọi thợ vào thì là thợ mua được.
Thì là giá cả hợp lý của mình là mình bán.
Gia đình nhà mình muốn chăn nuôi ra thì cũng muốn liên kết làm sao để cái đầu ra cho nó được cao, được đắt.
Còn tại gia đình ông Hoàng Sơn Thạch tại xã Đồng Tâm, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Hiện đang chăn nuôi hơn 1.000 con gà mía lai, đem lại thu nhập mỗi năm hơn 100 triệu đồng.
Với hơn 10 năm kinh nghiệm chăn nuôi gà của mình, bằng việc áp dụng đúng quy trình chăn nuôi.
Như gà mới bắt về đều được tiêm đầy đủ vaccine và nuôi đủ 120 ngày mới được thu hoạch.
Nên đàn gà của ông mẫu mã luôn đẹp mắt và bảo đảm chất lượng.
Do đó trang trại của ông luôn là sự lựa chọn của các thương lái đến tìm mua.
Nhưng điều lo lắng nhất của ông là hiện nay việc tiêu thụ gà vẫn chủ yếu là do người tiêu dùng và thương lái chủ động tìm đến mua.
Chính vì vậy, đầu ra và giá thành của trang trại.
vẫn chưa được ổn định. Chúng tôi nuôi gà bây giờ rất phụ thuộc nhiều vào.
Huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang xác định gà là một trong bốn loại hàng hóa thực phẩm.
Cần chỉ đạo và mở rộng quy mô phát triển sản xuất, tiến tới xây dựng thành công thương hiệu gà đồi Yên Thế.
Do đó từ năm 2007 đến nay, huyện đã phối hợp với các đơn vị nông nghiệp như Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh để xây dựng và đưa vào thực tiễn các đề án xây dựng thương hiệu gà đồi Yên Thế.
Đến năm 2011, nhãn hiệu tập thể chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm gà đồi Yên Thế đã được ban hành.
Điều này đã góp phần phát triển mặt hàng gà đồi chủ lực của huyện theo hướng bền vững.

Để nâng cao giá trị gia tăng, giữ vững thương hiệu gà đồi Yên Thế.
Huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang đã thành lập hợp tác xã, tổ hợp tác liên kết phát triển chăn nuôi.
Theo chuỗi khép kín với các doanh nghiệp, đơn vị tiêu thụ sản phẩm.
Huyện Yên Thế đã có 3 chuỗi hoạt động ổn định từ năm 2015 đến nay là chuỗi liên kết 90 hộ nuôi gà VietGAP.
Tại xã Đồng Tâm với công ty cổ phần Giang Sơn, chuỗi liên kết chăn nuôi tiêu thụ thông qua hội sản xuất tiêu thụ gà.

Đang từng bước nâng cao giá trị nông sản cho bà con nông dân. Chăn nuôi gà đã là công việc quen thuộc với nhiều người dân của nước ta. Nhờ có nông nghiệp mà cuộc sống của nhiều gia đình đã ổn định.
Thế nhưng hiện nay, dưới tác động biến đổi khí hậu, những diễn biến thời tiết thất thường cũng là một trong những yếu tố gây trở ngại cho việc chăn nuôi.
Đặc biệt sắp đến mùa hè nắng nóng, nhiệt độ môi trường lên trên 35 độ C là một trong số những yếu tố bất lợi trong chăn nuôi.
Nhất là chăn nuôi tập trung, mật độ cao như chăn nuôi gà.
Với việc ảnh hưởng của thời tiết khiến cho sức đề kháng bị suy giảm, năng suất thịt trứng cũng giảm, các loại dịch bệnh như tiêu chảy, lị, E. coli, phó thương hàn, Gumboro, dịch tả, tụ huyết trùng, cầu trùng phát sinh, lây lan, gây tử vong và thiệt hại về kinh tế không nhỏ cho các cơ sở chăn nuôi.
Thưa quý vị, thưa bà con, hiện nay thì rất là nhiều hộ chăn nuôi gà mang lại cái lợi nhuận cho bà con nông dân.
Tuy nhiên thì mùa hè sắp đến cũng cần phải có một số lưu ý.
Cho các hộ chăn nuôi gà. Thứ nhất là về chuồng nuôi thì chúng tôi cũng khuyến cáo bà con nông dân chúng ta là chuồng nuôi chúng ta phải làm sao để đảm bảo cái độ thông thoáng, đảm bảo cái mật độ chuồng nuôi cho các đàn gà của chúng ta.
Thường xuyên quét dọn sạch sẽ, thu gom rác thải và thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng để đảm bảo làm sao chuồng nuôi luôn luôn sạch sẽ và không có cái tồn dư mầm bệnh.
Cái thứ hai nữa là giống gà cũng phải rất quan trọng. Giống gà chúng ta phải mua ở những cơ sở giống mà có nguồn gốc rõ ràng.
Đặc biệt là các cái nhóm gà một ngày tuổi thì phải được tiêm phòng Marek để làm sao đảm bảo cái phòng trừ dịch bệnh cũng như là đảm bảo các quy trình.
Thứ ba là về mùa hè, đặc biệt mùa hè thì cái mật độ chuồng nuôi cũng như làm sao để tiểu khí hậu chuồng nuôi rất là quan trọng.
Chúng ta phải thường xuyên đảm bảo độ thông thoáng trong tiểu khí hậu chuồng nuôi.
Với cái đàn gà úm hiện nay thì chúng tôi cũng khuyến cáo là với đàn gà úm thì mật độ chúng tôi thường úm là khoảng 20 đến 30 con trên một mét vuông.
Tức là trong một chuồng quây úm thì chuồng quây úm là khoảng 4 mét vuông thì khoảng nuôi khoảng độ 100 cho đến 150 con gà úm.
Thế còn với những cái con gà giò hoặc là gà sinh sản thì chúng ta lại phải càng đảm bảo mật độ chuồng nuôi.
Thì thường là một hộ chuồng nuôi thì với khoảng là 4 đến 6 con trên 1 mét vuông.
Và trong cái việc chăn nuôi gia cầm hiện nay cũng như chăn nuôi gà, chúng tôi khuyến cáo bà con nông dân chúng ta là phòng hơn trị.
Tức là chúng ta phải thực hiện tốt các biện pháp về chăn nuôi an toàn sinh học.
Chúng tôi cũng khuyến cáo là vì mùa hè thì thường là chúng ta nên khuyến cáo là cho gà ăn vào những cái thời điểm nó mát.
Ví dụ như là buổi sáng hoặc là buổi chiều.
Và thường xuyên rửa sạch máng ăn, máng uống trước khi cho gà ăn.
Để làm sao để giảm bớt cái việc mà cái côn trùng cũng như là một số các ăn nấm mốc.
Về nước uống thì chúng tôi cũng khuyến cáo là thường xuyên rửa máng ăn máng uống.
Và thường xuyên bổ sung cái nước uống sạch.
Đồng thời bổ sung nước uống thì có thể bổ sung một số vitamin.
Ví dụ như là vitamin C, rồi một số các cái vitamin để làm sao tăng cái sức khả năng ăn uống của hấp thu của đàn gia cầm cũng như đàn gà.
Mùa hè là giai đoạn mà gà cũng dễ mắc một số các cái dịch bệnh.
Đặc biệt là những cái bệnh về đường hô hấp, cái bệnh về đường tiêu hóa, tiêu chảy, E. coli.
Vì vậy mà việc tiêm phòng vaccine cũng làm để đảm bảo cho cái đàn gà chúng ta có đủ sức đề kháng để mà phòng trừ các dịch mầm bệnh.
Nữa mà chúng tôi khuyến cáo bà con nông dân chúng ta là với cái việc mà làm mát cho đàn gà.
Thì cũng như là chúng tôi khuyến cáo là với các cái chuồng nuôi thì chúng ta nên làm sao để tốt nhất là ở chỗ chuồng nuôi có những bóng mát.
Và có thể với những cái chuồng nuôi công nghiệp thì thường là phải thường xuyên kiểm tra cái quạt mát cho đàn gà cũng như là những cái phun nước để cho đàn gà cho nó mát.
Trong những năm gần đây, ngành chăn nuôi nói chung và chăn nuôi gà nói riêng đã có những bước phát triển vượt bậc.
Nhiều địa phương đã chuyển đổi từ việc chăn nuôi nhỏ lẻ, phân tán sang chăn nuôi tập trung.
Với việc trang bị đầy đủ các kiến thức trong chăn nuôi.
Phòng ngừa dịch bệnh, các mô hình nông nghiệp này hy vọng sẽ đem lại hiệu quả kinh tế ổn định cho người nông dân.
Với cấu tạo tự nhiên, bản chất quả trứng chứa mầm sống bên trong.
Nên cấu tạo vỏ có hơn 7.000 lỗ thông khí giúp trao đổi chất.
Điều này có thể khiến các chất bẩn, vi sinh vật, vi khuẩn như Salmonella xâm nhập vào.
Vì thế nếu để tự nhiên qua thời gian thì bụi và tạp chất sẽ bị hút vào trong trứng.
Nếu sử dụng những quả trứng chưa qua xử lý, bị lỗ thông khí.
Khi vừa được gà da cầm đẻ ra sẽ gây mất an toàn vệ sinh thực phẩm cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, với quy trình sản xuất trứng gia cầm công nghệ cao của công ty trách nhiệm hữu hạn Ba Huân.
Đã giúp tiêu diệt vi khuẩn và bịt các lỗ thông khí, ngăn chặn vi khuẩn xâm nhập vào trong trứng.
Công ty đã nhập khẩu và áp dụng công nghệ xử lý trứng tự động của Moba Hà Lan với công suất 65.000 quả trứng mỗi giờ.
Chúng tôi đưa ra mấy vấn đề về hiệu quả.
Thứ nhất là chúng tôi tạo công ăn việc làm được cho hàng trăm người lao động ngay tại địa phương.
Thứ hai nữa là chúng tôi liên kết để mà hợp tác đầu.
Tư cùng với bà con nông dân xây dựng những cái vùng chăn nuôi an toàn vệ sinh thực phẩm và đưa quả trứng đó về để tiêu thụ.
Thứ ba nữa, vấn đề quan trọng hơn cả đó là vấn đề về an toàn vệ sinh thực phẩm trong ngành trứng gia cầm và ngành thực phẩm.
Thì đây là vấn đề mà chúng tôi đã nhiều năm qua đã xây dựng một cái chuỗi từ trang trại đến bàn.

Với dây chuyền này, trứng gia cầm từ các trang trại của công ty và từ các hộ chăn nuôi đã ký kết.
Với công ty được vận chuyển về nhà máy.
Sau đó trứng được đưa trực tiếp vào hệ thống.
Sau khi vào hệ thống, trứng được rửa hai lần với nước sạch kiểm nghiệm và đi qua hệ thống sấy khô, chiếu tia UV diệt khuẩn bề mặt vỏ trứng.
Tiếp đến, trứng được đưa đến hệ thống đèn chiếu để soi và loại bỏ những quả hư, nứt, vỏ còn bẩn rồi tiếp tục phủ dầu.
Cụ thể, trứng được phủ một lớp dầu mỏng để se khít các lỗ thông khí, hạn chế sự xâm nhập trở lại của các vi sinh vật.
Tại khâu này sẽ có công nhân đứng để cùng soi và loại bỏ những quả trứng hỏng ra khỏi hệ thống.
Tiếp theo, trứng sẽ tới các dây chuyền in dấu thương hiệu lên vỏ rồi đóng gói theo tiêu chuẩn bao bì cùng ký hiệu ngày sản xuất.
Sau khi đóng gói trứng, bao bì sản phẩm sẽ được in mã QR để khách hàng khi mua sản phẩm có thể quét mã và biết được thông tin của quả trứng từ lúc ấp nở.

Tất cả hệ thống được điều khiển bằng một hệ thống máy vi tính.
Hệ thống máy vi tính này được lập trình và sau đó quả trứng sẽ theo cái lập trình đó để mà ra từng len 1, lên 1, lên 2, lên 3, lên 4 cho đến lên 12.
Trước khi quả trứng được đưa ra len thì lại còn được in luôn cả logo cũng như là các mã số để truy xuất lô hàng.
Đó là một cái quy trình.
Hoàn chỉnh. Trứng sau khi đóng gói đều được đóng thùng, đặt trên kệ sạch để cách ly với mặt đất ít nhất 15 cm để bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Công nhân làm việc tại nhà máy trước khi vào khu vực xử lý, đóng gói trứng đều phải thực hiện nghiêm ngặt các bước khử trùng như đi qua phòng sát trùng.
Rửa tay trước khi đi vào khu vực nhà máy và mặc quần áo bảo hộ đúng quy định.
Sử dụng găng tay, đội mũ, đi ủng, khẩu trang y tế nhằm hạn chế lây nhiễm nguồn vi sinh vật từ bên ngoài. Ok.
Ngoài ra, toàn bộ nhà xưởng của công ty đều được thiết kế thoáng, rộng, trần cao, nền và tường màu sáng để dễ dàng phát hiện vết bẩn cũng như vệ sinh kịp thời.